các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thẩm vấn trong quá trình xét xử vụ án, việc xét hỏi bổ sung, phần lớn các bị cáo đều chối tội tại phiên tòa.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử đã đưa ra quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Như vậy, đây là lần thứ tư hội đồng xét xử trả hồ sơ để điều tra bổ sung do quá trình thẩm vấn chứng cứ chưa đầy đủ với một số bị cáo.
Để đảm bảo xét xử vụ án đúng bản chất, đúng căn cứ pháp luật.
Vụ án mua bán trái phép chất ma túy đặc biệt nghiêm trọng do Tráng A Tàng hay còn gọi là Tàng Keng Nam chủ mưu cầm đầu.
Các bị can chủ yếu là người thân trong gia đình, bố đẻ, vợ, anh ruột, anh vợ, em nuôi.
Tàng cùng những người này đã tổ chức đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Lào qua Sơn La về Bắc Giang tiêu thụ.
Đường dây này hoạt động trong một thời gian dài, mua bán chót lọt 1.791 bánh heroin.